Trong hai ngày 28 và 29 tháng 6, Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam và phía nước bạn tổ chức chuyến bay đưa hơn 280 công dân Việt Nam từ Pháp và các nước châu Âu về nước.
Chủ yếu trong đó là trẻ em dưới 18 tuổi, du học sinh gặp khó khăn về nơi lưu trú, người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Phụ nữ mang thai, người đi công tác, người lao động bị kẹt lại do đại dịch COVID-19.